Cộng đồng người khuyết tật đã tích cực chung tay thực hiện phong trào người tốt việc tốt.
Ngoài việc nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của cộng đồng và xã hội, nhiều người khuyết tật đã vượt lên những khó khăn của chính bản thân mình.
Đồng thời nỗ lực giúp đỡ những người có cùng cảnh ngộ.
Và trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng Truyền hình Nhân dân đến với những điểm sáng của phong trào Người tốt việc tốt mà cộng đồng người khuyết tật đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Thông thường, mọi người nghĩ những người làm về công nghệ thông tin là người bình thường và tốt nghiệp ngành công nghệ thông tin.
Thế nhưng tại Hội Người mù thành phố Hà Nội có một trường hợp rất đặc biệt.
IT của hội là một người mù và cũng chưa từng qua trường lớp về công nghệ thông tin, nhưng anh đã giúp cho rất nhiều người đồng tật biết về công nghệ thông tin.
Đồng thời anh cũng có thể sửa chữa, cài đặt phần mềm trên máy tính, điện thoại cũng như một số thiết bị phụ trợ cho những người mù trên địa bàn cả nước.
Anh là Nguyễn Trung Thái, một người có nhiều vai trò đang công tác tại Hội Người mù thành phố Hà Nội.
anh là nguyễn trung thái một người có nhiều vai trò đang công tác tại hội người mù thành phố hà nội
nếu duerk chúng ta làm công côngưởng của thù thang yj sẽ được khai hóa đơn giản lệnh cho mọi thứ vui vẻ vào app của research schule
Tính rồi thì tôi có thể vào mạng truy cập các tin tức nó sẽ được nhiều hơn.
Tôi được học thầy Thái lâu rồi ạ, mà tôi thấy thầy là người thầy rất là nhiệt tình ạ.
Thầy đã hướng dẫn tôi truy cập internet, đọc báo và sử dụng Gmail và nhiều thứ nữa.
Trong cộng đồng người khuyết tật nói chung và người khiếm thị nói riêng thì truyền thống nhiều năm nay rồi thì luôn luôn xuất hiện những cái gương người tốt việc tốt.
Anh Thái cũng là một người như vậy, anh giúp bất kể một ai, về một học viên nào hay một anh em, anh chị em nào cần sự giúp đỡ liên quan đến tin học thì anh luôn luôn sẵn lòng nhiệt tình, anh giúp đỡ bằng hết khả năng của mình.
Từ nhỏ, anh Nguyễn Trung Thái đã rất thích công nghệ thông tin, nhưng khi đang học lớp 8 thì không may anh bị hỏng hoàn toàn cả hai mắt.
Tự nghĩ mình đã trở thành người vô dụng, anh sống khép mình.
Những lúc ấy, gia đình luôn bên anh và động viên anh.
Họ đã kể cho anh nghe những tấm gương giàu nghị lực đã luôn vươn lên không chỉ vì bản thân, gia đình mà còn đóng góp cho xã hội.
Thế rồi như được tiếp thêm sức mạnh, anh tích cực tham gia sinh hoạt tại Hội Người mù thành phố Hà Nội.
Thấy một số hội viên của hội có thể sử dụng máy tính, anh có suy nghĩ mình cần phải làm một điều gì đó.

Với mong ước ấy, anh đã không quản gió mưa, đều đặn tìm đến học công nghệ thông tin của những người thầy đồng tật để tự trang bị những kiến thức cần thiết cho mình.
Nhiều lúc vì mải mê mà anh quên cả thời gian.
Rồi anh cũng tự tìm hiểu về phần mềm do, phần mềm đọc màn hình hữu ích cho người mù.
Khi đã thông thạo máy vi tính, anh chuyển sang tìm hiểu về phần mềm ứng dụng trên máy điện thoại và một số thiết bị khác.
Rồi dần dần, anh trở thành người cài đặt và sửa chữa phần mềm cho các bạn đồng tật.
Tôi cũng là một người khuyết tật, cho nên điều đầu tiên tôi nghĩ là trước tiên là mình phải giúp đỡ được cho mình.
Chính mình phải vượt qua được những cái khó khăn để tự khẳng định mình.
Sau đó thì những cái việc làm, những cái hành động của mình sẽ giúp cho mọi người hiểu hơn.
Và có thể coi cái phong trào người tốt việc tốt nó giúp cho cộng đồng hiểu hơn.
Chứ bản thân tôi thì cũng không nghĩ là khi mình làm những cái điều đó để nhận được những cái thành tích.
Cũng như là những cái ghi nhận của cộng đồng và xã hội.
Những cái việc làm của mình chỉ mong muốn là nó có tạo lên cái sự lan tỏa.
Cho những người khuyết tật để họ có thể vươn lên trong cuộc sống.
Biết tin học để cuộc sống tốt đẹp hơn.
Đó là câu slogan mà anh Thái rất thích.
Bởi đối với anh, tin học không chỉ tốt cho người bình thường.
Mà nó còn là công cụ hữu ích cho người mù hòa nhập cộng đồng.
Tôi mong muốn là những người khiếm thị nói riêng và người khuyết tật nói chung.
Thì có thể xóa bỏ được mặc cảm tự.
Ti, dù cho cơ thể của mình có thể khiếm khuyết một bộ phận nào đó.
Tuy nhiên thì chúng ta còn có thể có trí thức và có cộng đồng và xã hội ở xung quanh.
Cho nên là chúng ta sẽ vượt qua được tất cả để trở thành một người công dân tốt.
Và có thể đóng góp được nhiều cho xã hội.
Nhờ tích cực tham gia các hoạt động đoàn.

Việc nỗ lực xây dựng ý tưởng, mục tiêu.
Đến việc tổ chức các chương trình là cầu nối để giới thiệu về người khiếm thị trẻ.
Tới cộng đồng mà anh Nguyễn Trung Thái với sự nhiệt tâm, nhiệt thành và sức trẻ của mình.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố, Trung ương Hội Người mù Việt Nam khen thưởng nhiều năm liền.
Cũng như anh Nguyễn Trung Thái, nhiều người khuyết tật tại Việt Nam đã chứng minh được khả năng của mình.
Khi không chỉ tự mình vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Mà còn nỗ lực thực hiện nhiều việc tốt.
trở thành những người khuyết tật
Gương sáng trong cộng đồng noi theo.
Phong trào người tốt việc tốt là một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Không chỉ đối với những người bình thường mà còn thực sự ý nghĩa đối với cả những người khuyết tật.
Phong trào Người tốt việc tốt này hướng đến việc là sẽ mang lại những điều tốt cho những cá nhân, cộng đồng của mình.
Những người khuyết tật còn ý nghĩa hơn ở một điều đấy là chính họ có sự đồng cảm.
Và họ mang lại những cái hoạt động tốt, một ý nghĩa nhân văn cho những người đồng tật của mình.
Tôi nghĩ rằng là đây là một cái phong trào thực sự ý nghĩa và nhân văn.
Và sẽ nên được nhân rộng trong thời gian tới.
Phong trào người tốt việc tốt thì tôi thấy thực sự là ý nghĩa.
Bởi vì phong trào này đã nhìn nhận, đánh giá về những người mà có những đóng góp, cho xã hội.
Và đặc biệt tôi thấy thì hiện nay lực lượng người khuyết tật cũng tham gia mạnh mẽ vào phong trào người tốt việc tốt.

Những người bình thường làm những điều tốt thì đã thực sự ý nghĩa.
Nhưng mà những người khuyết tật thì họ đã có những cố gắng để trở thành người tốt.
Vừa là sự cố gắng của họ.
Và đây cũng chính là những người mà truyền lửa cho những người khuyết tật khác.
Để họ cố gắng làm được nhiều việc tốt hơn, đóng góp cho xã hội và đóng góp cho những người đồng tật của mình.
Năm 2017, với phương châm đổi mới, hiệu quả bằng.
Nhiều biện pháp, giải pháp cụ thể.
Phong trào thi đua người tốt, việc tốt đã được triển khai sâu rộng, thiết thực hơn.
Với mục tiêu là khơi dậy và phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Trách nhiệm với cộng đồng của các tầng lớp nhân dân, các ngành, các cấp, các địa phương, các đơn vị đã có nhiều sáng kiến.
Sáng tạo xây dựng các phong trào thi đua đặc thù, những mô hình hay, cách làm mới mang lại hiệu quả thiết thực.
bằng những việc làm thiết thực các đơn vị đã có nhiều sáng kiến các đơn vị đã có nhiều sáng kiến các đơn vị đã có nhiều sáng kiến
Thiết thực cụ thể, từ người cao tuổi đến các cháu thiếu niên nhi đồng.
Từ cán bộ công chức các cơ quan trung ương đến người nước ngoài.
Học tập, công tác trên địa bàn.
Với những việc làm dù nhỏ bé, bình dị.
Nhưng được thực hiện với tinh thần trách nhiệm, sự cống hiến nỗ lực.
Và chấp nhận hy sinh để giảm bớt đi những khó khăn.
Mang lại niềm vui, hạnh phúc cho mọi người xung quanh.
Đã cho xã hội ngày càng tươi đẹp hơn.
Chỉ riêng tại thành phố Hà Nội.
Thông qua phong trào người tốt việc tốt năm hai nghìn.
Đã có hơn 11.200 điển hình tiên tiến.
Người tốt, việc tốt được khen thưởng từ cấp cơ sở.
Gần 800 cá nhân được khen thưởng điển hình tiên tiến.
Người tốt việc tốt.
Đó chính là những tấm gương lao động sáng tạo.
Đề xuất nhiều mô hình, giải pháp trong mọi lĩnh vực.
Như khoa học công nghệ, sản xuất kinh doanh, cải cách hành chính.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao, lợi ích xã hội to lớn.
Và trong số đó có không ít những tấm gương điển hình tiêu biểu là người khuyết tật.
Sự ghi nhận của thành phố đối với những người khuyết tật.
Đó là một cái sự ghi nhận về phía thành phố.
Đối với phong trào của người khuyết tật.
Cũng như đối với sự hỗ trợ người khuyết tật trong nhiều năm qua.
Còn đối với phía người khuyết tật thì.
Một cái tiêu chí mà chúng tôi đặt ra đó là.
Khuyết tật vào trong mọi khía cạnh của đời sống xã hội.
Vì vậy cho nên là những hình ảnh của những người tốt việc tốt.
Mà là những người khuyết tật.
Đó là một cái hình ảnh hòa nhập xác thực nhất.
Và cũng là vui cho chúng tôi cũng như là toàn xã hội.
Bởi vì họ là những công dân có ích cho thủ đô và cho đất nước.
Trước hết là cái tính biểu tượng nó rất cao.
Cái sự chủ động hòa nhập của họ rất cao.
Đấy, và sau nữa là cái sự đóng góp rất cụ thể của họ.
Và chúng ta cũng phải có trách nhiệm với họ và chúng ta cũng biết ơn họ trong những cái hoạt động chủ động như vậy.
Trong khi chưa cần mong chờ những cái điều mà xã hội thì phải đáp ứng.
những điều luật phải được thực hiện để đáp ứng
Thì họ đã chủ động để tham gia như vậy.
Thì tôi thấy rất là cảm kích.
Khi nói về cộng đồng người khuyết tật.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam từng nhận định.
Những người khuyết tật, những người dù cơ thể bị khiếm khuyết.
Nhưng có tâm hồn cao đẹp, có ý chí vươn lên trong cuộc sống.
Đã giúp chúng ta hiểu thêm những điều ý nghĩa.

Trong sâu thẳm mỗi người đều có những điều rất tốt đẹp.
Và mỗi người đều có giá trị của mình.
Giá trị đó không phụ thuộc vào địa vị, tiền tài.
Chỉ cần kiên trì, nỗ lực để những điều tốt đẹp ấy trong mình lớn lên.
Và làm những điều tốt đẹp trong mọi người nảy nở.
Với những người không may mắn khi cơ thể có khiếm khuyết.
Thì sự kiên trì nỗ lực ấy lại càng nhiều hơn.
Chính vì vậy, những giá trị.
Vốn đã quý trong họ lại càng đáng quý.
Và với những gì đã làm được.
Cộng đồng người khuyết tật Việt Nam đã cho thấy.
Dù mỗi cá nhân có một cương vị, điều kiện và hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng đều có những điểm chung là hăng hái thi đua.
Nỗ lực phấn đấu hết mình để góp phần xây dựng quê hương.
Xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh và hiện đại hơn.
Phong trào người tốt việc tốt.
Thì là một cái phong trào rất là truyền thống của chúng ta rồi.
Và khi mà nói đến phong trào người tốt việc tốt.
Thì chúng ta hay đưa lên những cái tấm gương.
Hay là nghĩ rằng là những đó chỉ là phong trào của những cái người mà không khuyết tật.
Nhưng mà thực ra thì cái cộng đồng người khuyết tật đã tham gia vào cái phong trào này rất là tích cực.
Và chứng minh chính bản thân họ là những người có thể đóng góp rất là tích cực cho cộng đồng, cho xã hội.
Chúng ta có thể nhìn thấy rất là nhiều những cái tấm gương sáng của những người khuyết tật.
những lãnh đạo của người khuyết tật doanh nghiệp của người khuyết tật
Các lãnh đạo các tổ chức xã hội của người ta.
Là những cái người mà có thể là làm rất nhiều những cái việc có ích cho xã hội.
Và tạo ra thậm chí là hàng trăm, hàng nghìn những cái công ăn việc làm.
Cho cộng đồng người khuyết tật và cho cả những người không khuyết tật nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là cái cộng đồng người khuyết tật của chúng ta cũng đang rất là lớn mạnh.
Và tự chứng tỏ bản thân mình đóng góp rất là tích cực cho cái sự phát triển của xã hội.
Trước đây thì mọi người đều có thể có một cái suy nghĩ là.
Người khuyết tật là những người cần sự giúp đỡ, nhận sự ban ơn.
Và suy nghĩ theo cái mô hình là từ thiện là chính.
Tuy nhiên thì bây giờ đã có sự thay đổi là.
Bản thân những người khuyết tật họ cũng có điều kiện.
Và họ cũng mong muốn được chia sẻ, được đóng góp, được hỗ trợ.
Ngược trở lại cho cộng đồng.
Thì đấy sẽ là những cái cơ hội rất tốt để có thể thể hiện được rằng là.
Những người khuyết tật họ đã vươn lên như thế nào.
Họ đã hòa nhập cuộc sống ra làm sao.
Họ cũng như những thành viên tích cực khác trong cộng đồng.
Cũng là năm thứ 25 năm triển khai phong trào người tốt việc tốt.
Của toàn thể cộng đồng và xã hội.
Sau 25 năm, phong trào đã ngày càng đi sâu vào đời sống.
Tạo được sự lan tỏa, thu hút ngày càng đông đảo các cấp, các ngành.
Và các tầng lớp nhân dân tham gia hưởng ứng.
Góp phần vào việc hoàn thành những nhiệm vụ kinh tế, xã hội của các cấp, các ngành.
Điểm nổi bật của phong trào thi đua người tốt việc tốt năm hai nghìn.
Năm 2017 là việc đổi mới trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Với mục tiêu khơi dậy và phát huy tinh thần tương thân tương ái, trách nhiệm với xã hội.
Và cộng đồng người khuyết tật Việt Nam đã thể hiện khả năng tiếp cận và hòa nhập của mình.
Khi đã đóng góp không nhỏ vào những thành công của phong trào này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm qua, phong trào người tốt việc tốt đã có sức lan tỏa.
Và tạo được sức hút mạnh mẽ tới tất cả các cấp, ban ngành và người dân trên khắp các tỉnh thành.
Sự chung tay góp sức của cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Phong trào này sẽ ngày càng khơi dậy và phát huy hơn nữa tinh thần tương thân tương ái.
Có trách nhiệm với cộng đồng của đông đảo người dân trong cả nước.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.